Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mới đây tại khu di tích nhà tù Hỏa Lò, Hà Nội đã diễn ra trưng bày Khát vọng tự do.
Tại đây, người xem đã được nghe lại những câu chuyện xúc động của chính những cựu tù chính trị.
Những người thân của những cựu tù đã hy sinh để có được nền độc lập tự do cho dân tộc.
Thân thể ở trong lao, tinh thần ở ngoài lao.
Muốn nên sự nghiệp lớn, tinh thần càng phải cao.
Đó là lời đề của tập thơ Nhật ký trong tù do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng tác.
Khi bị giam trong các nhà lao ở Quảng Tây, Trung Quốc.
Thể hiện khát vọng tự do của người cũng như các chiến sĩ cách mạng.
Trên con đường tranh đấu vì độc lập tự do.
Được ấy, thì cái sự kìm quản, tra tấn của kẻ địch ấy, là rất là o ép. Một cái thứ hai ấy, chúng có một cái âm mưu đàn áp người tù đầu đỏ thành đầu đen, và rất nhiều đồng chí phải trải qua những cái cuộc như vậy là tra tấn.
Vì những người đầu đỏ và đầu đen để là luôn luôn có một cái ý thức đấu tranh với kẻ địch, đòi là quyền sống.
Ông Tạ Quốc Bảo, lão thành cách mạng, bị địch bắt tù đầy.
Thời kỳ 1930-1945 đã xúc động chia sẻ nhiều câu chuyện cảm động.